chiều nay tại hà nội học viện chính trị công an nhân dân đã phối hợp với công an quận bắc tử liêm thành phố hà nội

Sau khi lái máy bay đánh phá Việt Nam, lòng bao dung, chân thành, sự nhân đạo của những người bà, người chị, người mẹ và các y bác sĩ, những người lính Việt Nam đã khiến viên phi công Mỹ thức tỉnh. Dự kiến sau buổi công diễn đầu tiên, trên cơ sở các ý kiến đóng góp của các nhà chuyên môn, vở kịch Duyên Định sẽ được Nhà hát Công an Nhân dân tiếp tục hoàn thiện trước khi đưa đi lưu diễn, phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân cả nước. Vở diễn cũng là một trong số các tác phẩm được đầu tư dàn dựng hướng đến Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an do Bộ Công an chủ trì tổ chức vào năm 2020. Thực hiện kế hoạch tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật của Bộ Công an năm 2019 và chương trình công tác năm 2019-2020, chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã phối hợp với Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội tổ chức tuyên truyền phổ biến luật an ninh mạng và một số tình hình về đảm bảo an ninh mạng đến cán bộ, giảng viên, học viên trường Đại học Kinh tế Công cộng. Tại hội nghị, các giảng viên của Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã phổ biến truyền tải những kiến thức nội dung cơ bản của Luật An ninh mạng năm 2018 và một số tình hình về bảo đảm an ninh mạng.
Trong đó nhấn mạnh chủ trương của Đảng và Nhà nước ta là xây dựng không gian mạng lành mạnh, không gây phương hại đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan tổ chức cá nhân, khuyến khích tạo điều kiện để mọi người tham gia bảo vệ an ninh mạng, xử lý các nguy cơ đe dọa an ninh mạng.
luật an ninh mạng hai nghìn mười tám ra đời đã và đang bảo vệ lợi ích của xã hội cũng như làm thay đổi nhận tích cực lành mạnh và an toàn